Trước diễn biến nguy hiểm của bão số 10 cũng như công tác ứng phó khắc phục thiệt hại của cơn bão số 9 gây ra tại khu vực miền Trung.
Văn phòng Thường trực Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công Thương đã chỉ đạo các tỉnh thành bảo đảm cung ứng hàng hóa tới thị trường.
Tại Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị, thị trường vẫn giữ ổn định, hàng hóa đảm bảo đáp ứng nhu cầu và không có biến động bất thường về giá.
Thị trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ổn định, hàng hóa đáp ứng đủ nhu cầu của người dân thành phố. Đến nay, sức mua của người dân vẫn còn thấp.
Giá thịt heo, thịt bò các loại giảm nhẹ từ 140.000 đồng đến 165.000 đồng một kg. Mặt hàng rau muống giảm còn 12.000 đồng đến 15.000 đồng một bó.
Rau xà lách có nơi giảm còn 50.000 đồng đến 70.000 đồng một kg.
Tại Quảng Nam và Quảng Ngãi, giá rau, củ, hải sản, thịt bò vẫn giữ ở mức tăng từ 5 đến 10% so với trước bão.
Tại Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, giá cả các mặt hàng không thay đổi so với các ngày trước.
Các khu vực Tây Nguyên gồm Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Thị trường bình ổn, không có tình trạng gom hàng, đẩy giá.